Sáng nay ngày 13 tháng 9, Đại hội đại biểu toàn quốc Hội Luật gia Việt Nam lần thứ 13, nhiệm kỳ 2019-2024 đã diễn ra tại Hà Nội.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư tham dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Nguyễn Minh Chiết, Trương Tấn Sang, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân gửi lãng hoa chúc mừng.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, thay mặt Ban Bí thư, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những cố gắng và thành tích mà Hội Luật gia Việt Nam đã đạt được trong nhiệm kỳ khóa 12 vừa qua.
Để góp phần thiết thực vào việc thực hiện nhiệm vụ của đất nước.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đề nghị Hội Luật gia Việt Nam cần bám sát và nắm vững các quan điểm của Đảng.
Nhà nước triển khai thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ của hội.
Các tổ chức hội, hội viên, nhất là ở các cơ quan chức năng trực tiếp tham gia công tác bảo vệ pháp luật như điều tra, truy tố, xét xử, thi hành án.
Phải thực sự trung thực, khách quan, liêm chính, trí công vô tư, tôn trọng và bảo vệ lẽ phải, công lý, quyền con người, quyền công dân.
Xây dựng uy tín nghề nghiệp, góp phần xây dựng củng cố niềm tin pháp luật.
Hội viên của hội ở những nơi này phải là những tấm gương liêm chính, làm nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí tiêu cực.
Tại đại hội, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã trao huân chương hữu nghị tặng bà Gina Maier.
Chủ tịch Hội Luật gia Dân chủ Quốc tế vì những đóng góp tích cực vào công cuộc xây dựng, bảo vệ chủ quyền của Việt Nam.
Phát triển mối quan hệ hữu nghị hợp tác giữa giới luật gia quốc tế và giới luật gia Việt Nam.